Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Bắc Ninh cùng đại diện các cơ quan của tỉnh Bắc Ninh. Tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Thuận Thành, Đại tướng Tô Lâm đã ân cần hỏi thăm sức khỏe và động viên các thương bệnh binh đang điều trị tại đây. Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ vui mừng và phấn khởi khi thấy sức khỏe và tinh thần của các thương bệnh binh ổn định, được chăm sóc trong điều kiện ngày một tốt hơn.
Khẳng định Đảng và Nhà nước luôn ghi nhớ công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ, các đồng chí thương bệnh binh.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn các thương bệnh binh tại đây yên tâm điều trị, phục hồi sức khỏe, tiếp tục phát huy phẩm chất của người lính để các lớp thế hệ học tập noi theo.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm cùng các thành viên trong đoàn công tác đã tặng quà cho các thương bệnh binh đang điều trị, đồng thời gửi lời chúc sức khỏe, lời chúc mừng năm mới tới các thương bệnh binh và thân nhân gia đình của các thương bệnh binh tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Thuận Thành.
Cũng trong chiều nay, Đại tướng Tô Lâm cùng đoàn công tác đã đến thăm và chúc Tết người lao động tại công ty trách nhiệm hữu hạn điện tử CKS tại cụm công nghiệp Khắc Niệm, thành phố Bắc Ninh.
Phát biểu tại đây, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ vui mừng trước một số kết quả về công tác an sinh xã hội của doanh nghiệp, đặc biệt là công tác chăm lo đời sống cho người lao động, đồng thời đánh giá cao hiệu quả hoạt động của tổ chức công đoàn nơi đây và hy vọng Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, các cơ quan của tỉnh Bắc Ninh và tổ chức công đoàn tiếp tục phát huy hiệu quả công tác bảo vệ và chăm lo cho quyền lợi đời sống của người lao động.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Quý Mão, Bộ trưởng Tô Lâm và các thành viên trong đoàn công tác đã tặng các phần quà cho 24 người lao động có hoàn cảnh khó khăn của doanh nghiệp, đồng thời gửi lời chúc mừng năm mới tới các cán bộ công nhân đang hoạt động tại cụm công nghiệp Khắc Niệm.
Hôm nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an tổ chức gặp mặt chúc Tết cán bộ công an cấp cao đã nghỉ hưu nhân dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2023.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt. Phát biểu tại buổi gặp mặt.
đại tướng tô lâm ủy viên bộ chính trị bộ trưởng bộ chính trị bộ trưởng bộ chính trị bộ trưởng bộ chính trị bộ trưởng bộ chính trị bộ trưởng bộ chính trị bộ trưởng bộ chính trị bộ trưởng bộ chính trị bộ trưởng bộ chính trị bộ trưởng bộ chính trị bộ trưởng bộ chính trị bộ trưởng bộ chính trị bộ trưởng bộ chính trị bộ trưởng bộ chính trị bộ trưởng bộ chính trị bộ trưởng bộ chính trị bộ trưởng bộ chính trị bộ trưởng bộ chính trị bộ trưởng bộ chính trị b
Năm năm, 80 năm tuổi Đảng, mừng thọ 80, 85, 90, 95 và 100 tuổi.
Bộ trưởng Tô Lâm kính chúc các đồng chí mạnh khỏe, trường thọ, vui sống hạnh phúc bên gia đình.
Là chỗ dựa vững chắc trong xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và tiếp tục đóng góp ý kiến để xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng trong sạch, vững mạnh.
Thông tin khái quát về tình hình an ninh trật tự, kết quả các mặt công tác và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh trong những thành công chung của lực lượng công an nhân dân.
Có đóng góp quan trọng của các đồng chí tướng lĩnh, sĩ quan cao cấp trong Công an Nhân dân qua các thời kỳ.
Những tình cảm và sự công hiến không ngừng của các đồng chí luôn là nguồn cổ vũ, động viên.
Định hướng rất quan trọng đối với lãnh đạo, cán bộ, chiến sĩ công an nhân dân hiện nay.
Góp phần quan trọng vào công tác bảo vệ, xây dựng và phát triển đất nước.
Thông qua đối ngoại hợp tác quốc tế, Bộ Công an Việt Nam có vai trò ngày càng quan trọng.
Trong giải quyết các vấn đề quốc tế về đấu tranh phòng chống tội phạm.
Tham gia sâu rộng, có hiệu quả và thực chất hơn vào các cơ chế hợp tác an ninh khu vực và toàn cầu.
Đó là khẳng định của Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị tổng kết công tác năm 2022 và triển khai chương trình công tác năm 2023.
Của Cục Đối ngoại diễn ra vào chiều nay.
Năm 2022, công tác đối ngoại, hợp tác quốc tế và nhân quyền đã có những bước chuyển tích cực.
Đặc biệt trên phương diện trao đổi đoàn cấp cao với 25 đoàn ra, 15 đoàn vào.
Hội nghị hợp tác cấp bộ, đã triển khai có hiệu quả cơ chế đối thoại an ninh.
Với nhiều đối tác quan trọng, góp phần xây dựng và tăng cường niềm tin chính trị.
Các hoạt động hợp tác cụ thể được đẩy mạnh nhằm tranh thủ các nguồn lực phục vụ tăng cường tiềm lực.
Cơ sở vật chất cho lực lượng công an.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm qua hợp tác quốc tế tiếp tục đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Đã bắt giữ, bàn giao, chuyển giao, dẫn độ thành công 54 đối tượng cho phía nước ngoài.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng ghi nhận, biểu dương những thành tích Cục Đối ngoại đạt được trong năm 2022.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu ngoài công tác đề ra cho năm 2023.
Cục Đối ngoại cần tiếp tục bám sát chỉ đạo của lãnh đạo bộ về tập trung xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Tham mưu đề xuất sửa đổi bổ sung, hoàn thiện các quy định, tạo khuôn khổ pháp lý cho hoạt động đối ngoại.
hợp tác quốc tế của lực lượng công an phù hợp với tình hình mới.
Tiếp tục mở rộng, làm sâu sắc quan hệ đối ngoại và hợp tác quốc tế trên lĩnh vực an ninh trật tự.
Theo phương châm đối ngoại đi trước, mở đường, nâng tầm hợp tác với các nước, chủ động trong hội nhập quốc tế.
Đặc biệt, kết hợp hoạt động đối ngoại với đấu tranh chống hoạt động lợi dụng vấn đề dân chủ, nhân quyền để can thiệp công việc nội bộ của Việt Nam.
Nhân dịp này, nhiều tập thể và cá nhân có thành tích xuất sắc đã được tặng cờ và bằng khen của Bộ Công an.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức lễ trao giải cuộc thi viết tìm hiểu về 75 năm ngày truyền thống lực lượng hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân.
Tháng 1 năm 1948, 25 tháng 1 năm 2023.
Và khai mạc triển lãm Hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân, dấu ấn những chiến công thầm lặng.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân dự và phát biểu tại buổi lễ.
Cuộc thi được tổ chức nhằm giúp cán bộ chiến sĩ và nhân dân nhận thức sâu sắc hơn nữa về truyền thống vẻ vang 75 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng hậu cần kỹ thuật công an nhân dân.
Củng cố niềm tin, phát huy trách nhiệm của cả hệ thống chính trị, của toàn Đảng, toàn dân và cán bộ chiến sĩ công an nhân dân đối với nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Ban tổ chức nhận được hơn 500 bài thi của công an các đơn vị địa phương.
Các bài dự thi đều có chất lượng tốt, được chuẩn bị kỹ lưỡng, công phu, nội dung đầy đủ, chi tiết, sáng tạo, tài liệu đa dạng phong phú.
Ban tổ chức đã trao 5 giải A, 10 giải B, 16 giải C, 32 giải khuyến khích cho các tác giả, nhóm tác giả có bài thi xuất sắc.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị các tác giả, nhóm tác giả lan tỏa, trao đổi những kiến thức, tài liệu đã thu thập được từ cuộc thi để các cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân có thêm kiến thức về vị trí, vai trò và hiểu thêm về những đóng góp chiến công của lực lượng hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân.
Công an các đơn vị địa phương tổ chức phổ biến các tác phẩm đoạt giải đến toàn bộ cán bộ chiến sĩ để học tập, nghiên cứu và có hình thức khen thưởng xứng đáng đối với những tập thể cá nhân của đơn vị có thành tích xuất sắc trong tổ chức và tham dự cuộc thi của Bộ Công an.

Đây cũng là dịp để các đơn vị thuộc lực lượng hậu cần kỹ thuật giới thiệu các sản phẩm đã nghiên cứu phát triển tới công an các đơn vị địa phương, thể hiện chức năng, nhiệm vụ và những thành tựu đạt được của đơn vị. Triển lãm được trưng bày với ba chủ đề: Vinh dự tự hào lực lượng hậu cần kỹ thuật công an nhân dân.